Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Philippines Jose Almendra đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trân trọng chúc mừng ngài Jose Almendra được bổ nhiệm làm Ngoại trưởng Philippines.
Trong bối cảnh quan hệ giữa hai nước đang phát triển tốt đẹp trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược tháng 11 năm 2015.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng chuyến thăm là minh chứng cụ thể cho mong muốn thúc đẩy mối quan hệ hợp tác sâu rộng toàn diện giữa hai nước.
Nhất là vào năm 2016, hai nước sẽ kỷ niệm 40 năm thiết lập quan hệ ngoại giao 12 tháng 7 năm 1976, 12 tháng 7 năm hai nghìn mười.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị chính phủ hai nước tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho quan hệ hợp tác kinh doanh của doanh nghiệp hai nước.
Trong đó, ưu tiên hợp tác thương mại về gạo.
Đánh giá cao quan hệ hợp tác.
Giữa hai nước trong lĩnh vực quốc phòng an ninh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai nước thúc đẩy hơn nữa hoạt động hợp tác trong lĩnh vực này.
Hoan nghênh Bộ trưởng Quốc phòng Philippines sang thăm Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng mong muốn.
Nhân dịp này, hai bên tăng cường hợp tác, giải quyết những thách thức chung như an ninh hàng hải, thảm họa thiên nhiên, an ninh lương thực.
Phòng chống khủng bố, phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, vì mục tiêu chung giữ gìn hòa bình, ổn định và thịnh vượng trong khu vực và trên thế giới.
Về lĩnh vực hợp tác trên biển, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị chính phủ hai nước duy trì các chương trình phối hợp chung.
Tiếp tục đẩy mạnh và tăng cường tình đoàn kết, thống nhất cũng như vai trò của ASEAN trong việc duy trì hòa bình và hợp tác trên Biển Đông.
Thực hiện nghiêm túc DOC, tiến tới đàm phán hoàn tất COC.
Về phần mình, Ngoại trưởng Philippines Jose Almendra trân trọng cảm ơn Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp và cho biết Việt Nam là quốc gia đầu tiên ông lựa chọn tới thăm.
Ngay sau khi được bổ nhiệm Bộ trưởng Ngoại giao Philippines, Bộ trưởng Ngoại giao Jose Almendra cũng trân trọng gửi lời chúc mừng của Thủ tướng Philippines.
Tới ngài Nguyễn Xuân Phúc đã được Quốc hội tín nhiệm bầu giữ chức vụ Thủ tướng Chính phủ.
Ngoại trưởng Jose Almendra khẳng định tầm quan trọng và ý nghĩa to.
Lớn của sự kiện Việt Nam và Philippines ký kết hiệp định xác lập quan hệ đối tác chiến lược, tin tưởng và nỗ lực của hai chính phủ.
Quan hệ hai nước sẽ đạt nhiều thành tiệu to lớn hơn nữa trong thời gian tới.
Ngài Jose Almendra đề nghị chính phủ Việt Nam hợp tác chặt chẽ hơn nữa với phía Philippines, kế hoạch hành động chung giữa hai nước.
Thúc đẩy ngoại giao nhân dân và tăng cường sự kết nối giữa Ủy ban hợp tác hai nước, đặc biệt là hợp tác trong lĩnh vực kinh tế, thương mại gạo vì lợi ích của mỗi bên.